Ngày hôm qua, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Ninh Bình phối hợp với Công an huyện Gia Viễn và Sở Thông tin và Truyền thông triệu tập đối tượng Nguyễn Văn Giang, sinh năm 1994, trú tại xóm 5, xã Gia Sinh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình để làm rõ về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin không phù hợp với thuần phong mỹ tục của dân tộc, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Trước đó, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 8 năm 2021, Nguyễn Văn Giang tự xây dựng kịch bản, lời thoại và thực hiện 3 video clip, sau đó đăng tải trên kênh YouTube Giang Lâm do Giang là người tạo lập.
Nội dung của ba video clip đã đăng tải trên mạng xã hội có hình ảnh, âm thanh không phù hợp với thuần phong mỹ tục, gây phản cảm cho người xem, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Giang thừa nhận hành vi của bản thân là vi phạm.
nội dung của ba video clip đã đăng tải trên mạng xã hội có hình ảnh âm thanh không phù hợp với thuần phong mỹ tục gây phản cảm cho người xem ảnh hưởng đến an ninh trật tự